Sau 10 ngày phẫu thuật, người bệnh Nguyễn Văn Huy, 20 tuổi, trú tại thôn Bằng Giã, huyện Hạ Hòa, tỉnh Phú Thọ.
Và người bệnh Trần Văn Linh, 56 tuổi, trú tại huyện Lâm Thao, tỉnh Phú Thọ, đã được xuất viện về nhà.
Đây là hai ca phẫu thuật tim đầu tiên tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Phú Thọ.
Ca phẫu thuật do các bác sĩ đơn vị phẫu thuật tim mạch lồng ngực thuộc Trung tâm Tim mạch Bệnh viện Đa khoa tỉnh Phú Thọ.
Trực tiếp thực hiện dưới sự hỗ trợ của các chuyên gia hàng đầu về tim mạch Viện Tim mạch Quốc gia.
Sau phẫu thuật, sức khỏe của cả hai bệnh nhân phục hồi rất nhanh chóng.
Chỉ sau vài ngày, người bệnh đã có thể đi lại và ăn uống sinh hoạt bình thường.
Đơn vị phẫu thuật tim mạch lồng ngực thuộc Trung tâm Tim mạch Bệnh viện Đa khoa tỉnh Phú Thọ.
Chính thức đi vào hoạt động từ ngày 1 tháng 1 năm 2017.
Đây là đơn vị phẫu thuật tim mạch lồng ngực đầu tiên tại khu vực Trung du miền núi phía Bắc.
Với phòng phẫu thuật hiện đại nhất Việt Nam.